Chào mừng quý khán giả đã trở lại với bản tin Thế giới toàn cảnh ngày 25 tháng 5 của báo Sức khỏe và Đời sống.
Sau đây là những thông tin chi tiết, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Nhật Bản và Hàn Quốc thông báo việc áp đặt các biện pháp trừng phạt một số cá nhân tổ chức Triều Tiên và hai tàu Nga.
Với cáo buộc vận chuyển vũ khí và các hoạt động khác.
Cháu trai của cố tổng thống nước Mỹ John F. Kennedy là ứng viên độc lập trên đường đua Nhà Trắng năm nay.
Đã cáo buộc Tổng thống Joe Biden và người tiền nhiệm Donald Trump chà đạp lên hiến pháp Mỹ.
Đồng thời kêu gọi bảo vệ quyền tự do của công dân Mỹ.
Giám đốc cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB cáo buộc tình báo quân đội Ukraine đã trực tiếp tham gia vào vụ tấn công.
Khủng bố nhà hát Crosso City Hall ở Moscow hồi tháng 3 vừa qua đã khiến 144 người thiệt mạng và 551 người bị thương.
Ngày 24 tháng 5, trên kênh phát thanh Kossuth Radio, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán đưa ra cảnh báo.
Có thể xảy ra cuộc xung đột trực tiếp giữa EU, NATO và Nga trong thời gian tới.
Giới chức Chile đã bắt giữ một lính cứu hỏa 22 tuổi vì nghi ngờ người này đã gây ra vụ hỏa hoạn khiến 137 người thiệt mạng.
Ở thành phố nghỉ dưỡng Vina de Mar hồi tháng 2.
Bộ Tư pháp Mỹ thông báo một cựu nhân viên Cục Tình báo Trung ương Mỹ CIA, 71 tuổi, người Mỹ gốc Hồng Kông.
Vừa thừa nhận từng cung cấp số lượng lớn thông tin mật về quốc phòng cho giới chức Trung Quốc.
Nhiều nguồn tin cho biết.
Trong một động thái gần đây, Tổng thống Vladimir Putin muốn tạm dừng cuộc chiến ở Ukraine bằng một lệnh ngừng bắn.
Thông qua đàm phán có công nhận đường giới tuyến hiện tại.
Truyền thông Papua New Guinea xác nhận trận lở đất xảy ra tại làng Kaokalam ở phía tây bắc nước này.
Đã phá hủy gần 1.200 ngôi nhà và vùi lấp trên 300 người.
Khả năng những người bị vùi lấp không còn cơ hội sống sót.
Theo thông báo mới đây của Bộ Ngoại giao Hàn Quốc.
Hai tàu thuyền của Nga đã vận chuyển một lượng lớn.
Container chứa vật tư quân sự giữa Nga và Triều Tiên.
Vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ngoài ra, một cá nhân Triều Tiên đại diện cho một công ty do nhà nước kiểm soát.
Có trụ sở tại Syria, đã tổ chức các cuộc đàm phán buôn bán vũ khí.
Với một công ty của Nga từ năm 2022 đến năm hai nghìn hai mươi ba.
Một cá nhân Triều Tiên tại một công ty có trụ sở ở Nga.
Có liên quan đến việc đưa dầu diesel từ Nga vào Triều Tiên.
Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết.
Năm người Triều Tiên khác đã giúp gây quỹ hỗ trợ phát triển chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.
Cùng chung động thái với Hàn Quốc.
Chính phủ Nhật Bản ngày 24 tháng 5 cho biết.
Đã quyết định áp dụng các biện pháp trừng phạt đối với 9 thực thể có trụ sở tại Nga.
Và một công dân của nước này do giúp đỡ Moscow mua vũ khí từ Triều Tiên.
Trong bối cảnh thực hiện chiến dịch quân sự tại Ukraine.
Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Yoshimasa Hayashi cho biết.
Nhật Bản lên án mạnh mẽ việc chuyển vũ khí từ Triều Tiên sang Nga.
Vi phạm các nghị quyết liên quan của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Theo Bộ Ngoại giao Nhật Bản.
Tài sản ở Nhật thuộc sở hữu của các thực thể mục tiêu.
Bao gồm các công ty vận tải biển, cơ sở quân sự sẽ bị phong tỏa.
Trong tuyên bố chung hồi tháng 2.
Lãnh đạo các nước G7 đã lên án việc Triều Tiên vận chuyển tên lửa đạn đạo tới Nga.
Kêu gọi Bình Nhưỡng và Moscow ngừng ngay các hoạt động này.
Trước đó, Mỹ và phương Tây cũng nhiều lần đưa ra các cáo buộc nhằm vào Nga và Triều Tiên.
Tuy nhiên, cả Nga và Triều Tiên đều phủ nhận cáo buộc này.
Liên quan đến vụ tấn công khủng bố nhà hát Kursk City Hall ở Moscow hồi tháng 3 vừa qua.
Mới đây, Giám đốc Cơ quan An ninh Liên bang Nga FSB Alexander Bortnikov.
Đã cáo buộc tình báo quân đội Ukraine đã trực tiếp tham gia vào vụ việc.
Theo ông Portikov, cuộc điều tra về vụ tấn công vẫn đang được tiến hành.
Nhưng mọi bằng chứng cho thấy Ukraine đứng sau vụ tấn công khủng bố.
Cũng trong một phát biểu tại cuộc họp của các nhà lãnh đạo cơ quan đặc biệt.
Thuộc cộng đồng các quốc gia độc lập.
Ông Botikov tuyên bố, có thể khẳng định chắc chắn rằng.
Tình báo quân sự Ukraine có liên quan trực tiếp đến cuộc tấn công này.
Ông tiết lộ quá trình chuẩn bị và tài trợ cho cuộc tấn công.
Cũng như việc những kẻ khủng bố trốn khỏi hiện trường sau đó.
Được các thành viên của nhà nước Hồi giáo Khorasan ISISK điều phối qua mạng Internet.
Theo Giám đốc Cơ quan An ninh Liên bang Nga,
Số 4 tên tội phạm liên quan đã từ Thổ Nhĩ Kỳ đến Nga ngay trước vụ tấn công.
Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, những kẻ khủng bố đã nhận được lệnh di chuyển đến biên giới Ukraine.
Nơi một lối thoát đã được chuẩn bị sẵn.
Trước đó vào tháng 4, ông Portnikov cho rằng các cơ quan an ninh Ukraine.
Có thể đã tham gia vào việc chuẩn bị cuộc tấn công.
Có thể sử dụng những người Hồi giáo làm lực lượng ủy nhiệm.
Ông nhấn mạnh rằng tất cả các tình tiết phạm tội sẽ được xác định rõ ràng.
Và những người liên quan đến vụ tấn công khủng bố này sẽ không thoát khỏi sự trừng phạt.
Vụ tấn công khủng bố tại nhà hát Crosso City Hall vào tối 22 tháng 3 năm 2024.
Đã khiến 144 người thiệt mạng và 551 người bị thương.
Nga đã bắt giữ nhiều đối tượng tình nghi.
Trong đó có 4 nghi phạm người Tajikistan trực tiếp thực hiện vụ tấn công.
Đã bị cáo buộc tội khủng bố.
Các cơ quan an ninh Nga cho đến nay đã nhiều lần cáo buộc tình báo Ukraine.
Liên quan tới vụ khủng bố này, tuy nhiên Kiev phủ nhận mọi cáo buộc.
Vào ngày 24 tháng 5, khi phát biểu với tư cách khách mời.
Tại Đại hội toàn quốc của Đảng Tự do ở Washington DC.
Ông Kennedy, cháu trai của cố Tổng thống John Kennedy.
Đã chỉ trích ông Biden và ông Trump vì những biện pháp hạn chế.
Trong thời kỳ đại dịch COVID-19.
Cũng như những mối đe dọa đối với quyền tự do ngôn luận.
Ông nói, nếu quý vị trân trọng sự tự do.
Tốt hơn hết, quý vị nên bầu ra những nhà lãnh đạo lấy cảm hứng từ nó.
Và sử dụng nó để truyền cảm hứng cho những người khác.
Những nhà lãnh đạo tin tưởng vào quyền tự do và tôn trọng tuyên ngôn nhân quyền.
Đồng thời ông chỉ trích ông Biden về chính sách tiêm chủng bắt buộc.
Cáo buộc nhà lãnh đạo thông đồng với FBI để ép các Big Tech.
Tức các công ty công nghệ lớn nhất, kiểm duyệt phát ngôn của người Mỹ.
Về phía ông Trump, ông Kennedy cáo buộc đàn áp nhà sáng lập WikiLeaks Julian Assange.
Người đang chống lại yêu cầu dẫn độ sang Mỹ vì cáo buộc xâm phạm an ninh quốc gia.
Ông cho biết ông sẽ hủy vụ kiện chống lại ông Assange.
Cũng như ân xá cho Edward Snowden.
Người đã rò rỉ các hồ sơ tối mật của Cơ quan An ninh Quốc gia Mỹ vào ngày đầu tiên ông nhậm chức.
Trong cuộc đua vào Nhà Trắng, ông Kennedy đã cân nhắc việc gia nhập Đảng Tự do.
Sau khi thất bại trong cuộc đua giành quyền đại diện Đảng Dân Chủ tranh cử Tổng thống Mỹ năm nay.
Song cuối cùng, ông lại chọn tranh cử tổng thống với tư cách ứng viên độc lập.
Ông Kennedy đứng ở vị trí thứ ba và chỉ giành được sự ủng hộ trung bình hơn.
Trong các cuộc thăm dò dư luận có cả ông Trump, ông Biden và hai ứng viên nhỏ.
Cho đến nay, ứng viên độc lập này đã chính thức có tên trên phiếu bầu ở bảy bang.
Bao gồm bang chiến trường Michigan, và cho biết họ đã thu thập đủ chữ ký để xuất hiện ở 8 bang nữa.
Ngày 24 tháng 5, phát biểu trên đài phát thanh Kosot.
Ông Orbán tuyên bố Hungary đã bị hạ xuống vai trò.
Không tham gia trong khối quân sự do Mỹ dẫn đầu bởi lập trường đối với xung đột Ukraine.
Ông cho biết Budapest đang nghiên cứu các biện pháp hợp pháp để duy trì tư cách thành viên trong NATO.
Nhưng có quyền từ chối tham gia các hoạt động của khối mà nước này không chấp thuận.
Theo Thủ tướng Hungary, có những điểm tương đồng đáng báo động giữa thông tin từ truyền thông.
Tuyên bố của các chính trị gia phương Tây về cuộc xung đột Ukraine.
Và bầu không khí trước Thế chiến thứ nhất và thứ hai.
Ông Orbán cho rằng những gì đang xảy ra ngày hôm nay ở Brussels và Washington.
Dường như đang khởi động cho một cuộc xung đột quân sự trực tiếp có thể xảy ra.
Có thể gọi đó là sự chuẩn bị cho việc châu Âu tham chiến một cách an toàn vào cuộc xung đột này.
Các nhóm làm việc trong NATO đang đánh giá những cách tốt nhất để khối tăng cường tham gia hơn nữa vào cuộc xung đột.
Thủ tướng Hungary cảnh báo kết quả cuối cùng của những hành động này.
Có thể là một cuộc xung đột trực tiếp giữa Liên minh châu Âu, NATO và Nga.
Một viễn cảnh nghiệt ngã vì cuộc xung đột sẽ liên quan đến các cường quốc hạt nhân.
Thủ tướng Hungary lưu ý NATO được thành lập với mục đích bảo vệ các quốc gia thành viên.
Chống lại hành động xâm lược, không tiến hành chiến tranh bên ngoài lãnh thổ của khối.
Bình luận về tuyên bố của phương Tây rằng Nga có thể tấn công châu Âu nếu đánh bại Ukraine.
Ông Orbán cho biết khả năng này là vô cùng mong manh và những cảnh cáo này chỉ là cái cớ.
Để họ trực tiếp tham gia vào cuộc xung đột ở Ukraine.
Hungary đã phản đối việc NATO tài trợ và trang bị vũ khí cho Ukraine.
Ngay từ đầu cuộc xung đột vào tháng 2 năm 2022.
Nước này không gửi vũ khí.
Cũng như không cho phép sử dụng lãnh thổ đất nước để chuyển giao vũ khí tới Kiev.
Bất chấp áp lực từ cả Brussels và Washington.
Trong khi đó, Budapest luôn kêu gọi ngừng bắn và nỗ lực tìm kiếm giải pháp ngoại giao cho cuộc xung đột.
Giám đốc cơ quan cảnh sát điều tra Chile PDI Eduardo Sena cho biết.
Giới chức Chile vừa bắt giữ một lính cứu hỏa 22 tuổi.
vì nghi ngờ người này đã gây ra vụ hỏa hoạn khiến 137 người thiệt mạng.
Ở thành phố nghỉ dưỡng Vina de Mar hồi tháng 2 vừa qua.
Trận cháy rừng này được coi là thảm họa thiên nhiên tồi tệ nhất ở Chile.
Kể từ sau trận động đất sóng thần năm 2010 khiến 500 người thiệt mạng.
Công tố viên Osvaldo Ossandon cho biết.
Các vật liệu dùng để phóng hỏa đã được tìm thấy trong nhà của anh ta.
Nghi phạm đến nay không được tiết lộ danh tính và chưa rõ động cơ của nghi phạm.
Được biết người này tham gia lực lượng cứu hỏa cách đây một năm rưỡi.
Chỉ huy đội cứu hỏa số 13 Vicente Mazzolo cho biết.
Mọi người trong đơn vị cảm thấy hết sức đau đớn trước thông tin.
Khẳng định nghi phạm đã tự ý hành động.
Đám cháy bùng phát vào ngày 2 tháng 2 tại thành phố biển Vina de Mar.
Cách thủ đô Santiago của Chile 110 km về phía tây bắc.
Đây được xem là vụ cháy gây chết người nhiều thứ hai thế giới trong thế kỷ 21.
Bộ Nội vụ và Công an Chile cho biết.
Những đám cháy nhỏ bùng phát tại hồ Penuelas ở thành phố Valparaiso.
Tiếp giáp với Vinadema.
Trời nóng và gió đã khiến ngọn lửa lan rộng và gây ra vụ cháy kinh hoàng.
Qua một đêm cháy rừng hoành hành, thành phố Vina de Mar đã biến thành bãi chiến trường đổ nát.
Với loạt nhà cửa bị thiêu rụi.
Thảm họa đã khiến 137 người thiệt mạng và 16.000 người bị thương.
Thị trưởng Vina de Mar kêu gọi tuyên án tù chung thân với nghi phạm.
Trong trường hợp người này được xác định đã phóng hỏa.
Bộ Tư pháp Mỹ vừa ra thông báo một cựu nhân viên Cục Tình báo Trung ương Mỹ CEA.
Ngày 24 tháng 5 đã nhận tội làm gián điệp cho Trung Quốc.
Ông Alexander Chuk Ching Ma, 71 tuổi, người Hồng Kông, đã nhập tịch Mỹ.
làm việc cho cea từ năm một nghìn chín trăm tám mươi hai đến năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Thừa nhận đã cung cấp một khối lượng lớn thông tin quốc phòng mật của Mỹ.
Cho chính quyền Trung Quốc vào năm 2001.
Theo thông báo của Bộ Tư pháp Mỹ, cuộc gặp của ông Ma với các đại diện.
Của Cục An ninh Nhà nước Thượng Hải do một cựu nhân viên CEA khác đề ra.
Cựu nhân viên CIA đó là người thân của ông Ma, sinh ra ở Thượng Hải.
Và cũng đã nhập tịch Mỹ, được xác định trong thông báo của Bộ Tư pháp Mỹ là đồng phạm số 1.
Cũng theo thông báo của Bộ Tư pháp Mỹ, vào cuối ngày thứ ba của cuộc gặp.
Tại một khách sạn ở Hồng Kông, các quan chức tình báo Trung Quốc đã cung cấp.
Cho đồng phạm số 1 khoản tiền mặt 50.000 USD mà Ma đã đếm.
Ông Ma và đồng phạm số 1 lúc đó cũng đồng ý tiếp tục hỗ trợ giới tình báo Trung Quốc.
Theo thỏa thuận nhận tội, vào tháng 3 năm 2003, khi đang sống ở bang Hawaii, Mỹ.
Bà đã nộp đơn xin việc làm nhà ngôn ngữ học hợp đồng.
Tại văn phòng Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI ở Honolulu, bang Hawaii.
Biết về mối quan hệ của ông Ma với tình báo Trung Quốc.
FBI đã thuê ông như một phần của kế hoạch điều tra.
Làm việc tại một địa điểm mà các hoạt động của ông có thể bị theo dõi.
Và các mối liên hệ của ông với Trung Quốc sẽ bị điều tra.
Ông Ma làm việc cho FBI từ tháng 8 năm 2004 đến tháng 10 năm 2012.
Vào năm 2006, Mao thuyết phục đồng phạm số 1 cung cấp danh tính của ít nhất hai cá nhân.
Được mô tả trong các bức ảnh do tình báo Trung Quốc cung cấp cho Ma.
Ông Ma bị bắt vào tháng 8 năm 2020 và giới công tố cho hay đồng phạm số 1 đã chết.
Ma thú nhận rằng thông tin được đưa ra cũng như những gì ông cung cấp năm 2001.
Sẽ được sử dụng để gây tổn hại cho Mỹ hoặc mang lại lợi ích cho chính quyền Trung Quốc.
Nếu được tòa án chấp nhận, thỏa thuận nhận tội quy định mức án 10 năm tù cho ông Ma.
Và có thể được tuyên vào ngày 11 tháng 9.
Thông tin từ ba nguồn tin quen thuộc với các cuộc thảo luận trong đội ngũ thân cận.
Của Tổng thống Vladimir Putin cho biết.
Nhà lãnh đạo Nga đã bày tỏ với một nhóm nhỏ cố vấn sự thất vọng của ông.
Trước những nỗ lực của phương Tây nhằm cản trở các cuộc đàm phán.
Cũng như quyết định của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky về việc không đàm phán với Nga.
Một nguồn tin cấp cao khác của Nga từng làm việc với Tổng thống Putin.
và là người nắm được các cuộc đối thoại cấp cao trong Điện Kremlin cho biết.
Ông Putin có thể lệnh tiếp tục chiến đấu bao lâu cũng được.
Nhưng ông cũng sẵn sàng ngừng bắn để đóng băng chiến tranh.
Phản hồi các thông tin trên, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết.
Tổng thống Putin đã nhiều lần nói rõ rằng Nga sẵn sàng đối thoại để đạt được các mục tiêu của chính mình.
Đồng thời khẳng định Moscow không muốn chiến tranh vĩnh viễn.
Một số nhà phân tích chính trị và quân sự phương Tây nhận định.
Việc Tổng thống Putin bổ nhiệm nhà kinh tế Andrei Belousov làm Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Nga.
Nhằm chuẩn bị cho việc đặt nền kinh tế Nga vào tình thế chiến tranh lâu dài.
Tuy nhiên, một số nguồn tin cho biết, sau khi tái đắc cử tổng thống vào tháng 3 với nhiệm kỳ mới kéo dài 6 năm.
Ông Putin muốn dùng xung lực hiện tại của Nga để gác lại cuộc xung đột ở Ukraine.
Tổng thống Putin có quan điểm rằng những gì đạt được trong cuộc chiến cho đến nay đã đủ để tuyên bố chiến thắng cho người dân Nga.
Ba nguồn tin cho biết, Tổng thống Putin hiểu rằng bất kỳ bước tiến mới đáng kể nào của quân đội Nga.
Cũng sẽ đòi hỏi một cuộc huy động quân trên quy mô toàn quốc, điều mà ông không mong muốn.
Một nguồn tin thậm chí nói rằng uy tín của Tổng thống Nga đã sụt giảm sau đợt huy động quân đầu tiên vào tháng 9 năm 2022.
Viễn cảnh về một lệnh ngừng bắn hay thậm chí là cuộc đàm phán hòa bình hiện có vẻ xa vời.
Tổng thống Zelensky nhiều lần nói rằng hòa bình theo các điều kiện của Tổng thống Putin là điều sẽ không thể chấp nhận đối với Ukraine.
Ông tuyên bố Ukraine sẽ giành lại các vùng lãnh thổ đã mất, bao gồm bán đảo Crimea mà Nga đã sát nhập vào năm 2014.
Ông Zelensky đã ký một sắc lệnh vào năm 2022, loại trừ bất kỳ cuộc đàm phán nào với Tổng thống Putin.
Một trong số các nguồn tin dự đoán sẽ không có thỏa thuận nào có thể xảy ra nếu Tổng thống Zelensky còn nắm quyền.
Trừ khi Nga qua mặt ông và đạt được thỏa thuận với Mỹ.
Tuy nhiên, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho rằng ông không tin Tổng thống Putin quan tâm đến các cuộc đàm phán nghiêm túc.
Rạng sáng ngày 24 tháng 5, một ngọn núi bất ngờ sạt xuống làng Cao Ca Lam, phía bắc Papua New Guinea, khi các gia đình đang say ngủ.
Ngôi làng này cách thủ đô Port Moresby khoảng 600 km về phía bắc.
Reuters hôm nay dẫn tin từ truyền thông Papua New Guinea xác nhận số người mất tích trong trận lở đất kinh hoàng này đã vượt qua con số 300.
Và có thể 300 nạn nhân này không thể sống sót.
Hình ảnh hiện tượng cho thấy mảng đất lớn tách khỏi núi Mugalo tràn xuống tận đáy thung lũng.
Dân làng trèo qua đống đổ nát để tìm người thân giữa những tiếng khóc thương.
Hội chữ thập đỏ ước tính 500 người có thể bị thương hoặc thiệt mạng trong vụ lở đất.
Sáng nay 25 tháng 5, một đội phản ứng nhanh gồm các nhân viên y tế, quân đội và cảnh sát đã tiếp cận được vùng thảm họa.
Sau hành trình phức tạp bằng đường bộ do địa hình hiểm trở và những con đường lớn bị hư hại.
Quan chức Liên Hợp Quốc tại thủ đô Port Moresby, ông Sehan Aktopak cho biết.
Tính đến nay mới có 4 thi thể được đưa ra khỏi các đống đổ nát.
Hiện rất nhiều ngôi nhà bị vùi lấp mà các nhóm cứu hộ không thể tiếp cận được.
Ngoài ra đất đá vẫn đang dịch chuyển, gây nguy hiểm cho hoạt động cứu hộ.
Cơ quan nhân đạo Care cho biết, mặc dù khu vực này không có mật độ dân cư đông đúc.
Nhưng điều đáng lo ngại là số người chết có thể khá cao.
Ngoài ra, thảm họa cũng đã chôn vùi các đàn gia súc, rau màu và xóa sổ nguồn nước sạch của làng Cao Ca Lam.
New Guinea nằm ở phía nam đường xích đạo, thường xuyên hứng chịu những trận mưa lớn.
Hồi tháng 3, ít nhất đã có 23 người thiệt mạng sau trận lở đất ở tỉnh lân cận. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới toàn cảnh ngày hôm nay. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.